Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và các đơn vị có liên quan.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu chương trình nghệ thuật, giới thiệu gương mặt nghệ sĩ năm 2019.
Đây là lần đầu tiên Cục Nghệ thuật biểu diễn tổ chức chương trình giới thiệu gương mặt nghệ sĩ.
Nhằm quảng bá giới thiệu đến đông đảo công chúng.
Đóng góp của những nghệ sĩ biểu diễn xuất sắc nhất trong 2 năm 2018 và 2019.
Chương trình nghệ thuật dự kiến diễn ra vào ngày 7 tháng 1 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ.
Sẽ đem đến cho khán giả thủ đô những tiết mục đặc sắc với nhiều loại hình nghệ thuật.
Được các nghệ sĩ đạt thành tích xuất sắc trong các liên hoan chuyên nghiệp tổ chức trong thời gian vừa qua thể hiện.
Chương trình hy vọng sẽ mang đến cho công chúng bữa tiệc âm nhạc nghệ thuật hấp dẫn.
Và là sân khấu tôn vinh đầy ý nghĩa cho các nghệ sĩ.